Kính thưa quý vị, tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang, phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết đã triển khai lực lượng truy bắt nhanh nhóm đối tượng.
Có hành vi giam giữ người trái pháp luật, cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích.
Cụ thể, vào lúc 0 giờ ngày 16 tháng 6, Công an thành phố Phú Quốc tiếp nhận trình báo của người.
Về việc một nhóm 4 đối tượng dàn cảnh bắt giữ, khống chế, ép viết giấy nhận nợ.
Rồi buộc ký hợp đồng mua bán đất. Sau đó, các đối tượng dùng dao khống chế, ép nạn nhân.
Chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của đối tượng. Các đối tượng đánh nạn nhân gây thương tích nặng.
Ở vùng mặt. Nhận tin báo, tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang, phòng trọng án.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an thành phố Phú Quốc phối hợp chia thành nhiều tổ công tác.
Truy bắt nhanh các đối tượng. Đến 4 giờ sáng cùng ngày, cả 4 đối tượng gồm Trần Văn Tuân,
Sinh năm 1993, là đối tượng cầm đầu và ba đồng bọn.
Cựu Huy Thiện sinh năm 2006, Lê Trung Thành sinh năm 2003 và Trần Văn Long sinh năm 19.
Cùng ngụ trên địa bàn thành phố Phú Quốc bị bắt giữ. Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội, xét thấy các đối tượng đã thực hiện các hành vi phạm tội như giam giữ người trái pháp luật.
Cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, nên lực lượng làm nhiệm vụ đã bàn giao các đối tượng.
Cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Công an thành phố Phú Quốc.
Tiếp tục điều tra, xử lý.